Mới đây vào ngày 2 tháng 1, huyện Hoàng Hóa, tỉnh Thanh Hóa xác nhận vụ việc hai vợ chồng tử vong nghi do đốt than sưởi ấm.
Và đây không phải là trường hợp hy hữu tử vong khi dùng than củi để sưởi.
Hơn một tuần nay, thời tiết ở miền Bắc giá rét, nhiệt độ xuống thấp, có nơi dưới 10 độ C, nên nhiều gia đình đã đốt than củi để sưởi ấm.
Tuy nhiên, cách sưởi ấm này không những ảnh hưởng đến sức khỏe mà còn tiềm ẩn nhiều rủi ro do ngộ độc khí.
Bên cạnh việc sưởi ấm bằng bếp than thì việc sưởi ấm bằng máy sưởi, quạt sưởi cũng có thể có nguy cơ gây nguy hiểm.
Bởi tia hồng ngoại mang nhiệt được tỏa ra từ các thiết bị này sẽ gây khô da, khô niêm mạc mũi và có thể gây bỏng, nếu không cẩn thận còn có thể gây hỏa hoạn.
Vì vậy khi sử dụng các thiết bị sưởi ấm, người dân phải hết sức chú ý để đảm bảo an toàn.